Thưa quý vị và các bạn, chứng COVID-19 kéo dài đã mang theo một bầu không khí bí ẩn xung quanh nó trong nhiều tháng.
Các bác sĩ đã phải vật lộn để giải thích hoặc hiểu được tại sao một số người nhiễm COVID-19.
Lại có các triệu chứng kéo dài như là mệt mỏi, đầu óc kém minh mẫn hoặc khó thở suốt vài tuần.
Hoặc thậm chí là vài tháng sau khi khỏi bệnh.
Một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí Cell đã giúp làm sáng tỏ tình trạng bệnh.
Khi lần đầu tiên xác định bốn yếu tố có thể giúp dự đoán liệu người nào đó có phát triển chứng COVID-19 kéo dài hay không.
Ông Jim Hale, Chủ tịch Viện Sinh học Hệ thống ở Seattle, Mỹ, tác giả của nghiên cứu trên cho biết.
Có thể xác định các yếu tố có thể gây ra tình trạng mãn tính và sau đó một số yếu tố này trên thực tế.
Cũng là những cơ sở để các nhà khoa học có thể hình dung ra việc phát triển.
Các phương pháp điều trị.
Yếu tố quan trọng nhất mà nghiên cứu xác định trong việc dự đoán chứng COVID-19 kéo dài.
Là sự hiện diện của một số loại kháng thể được gọi là tự kháng thể, tấn công nhằm vào các bộ phận khỏe mạnh của cơ thể.
Các tự kháng thể có thể có liên quan đến các bệnh tự miễn như lupus, khi hệ miễn dịch tấn công chính cơ thể mình.
Nhưng theo ông Heo, không phải người nào mắc bệnh tự miễn dịch thì mới có tự kháng thể.
Và có nguy cơ mắc covid mười chín kéo dài cao hơn.
Yếu tố thứ hai có thể dẫn đến COVID-19 kéo dài là sự kích hoạt trở lại của một loại virus khác có tên là Epstein-Barr virus, EBV.
Hay còn gọi là herpes virus 4, loài virus cực kỳ phổ biến, lây nhiễm đến 90% dân số vào một thời điểm nào đó.
Nhưng thường chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ.
Yếu tố thứ ba được xác định là lượng virus SARS-CoV-2 gây COVID-19 hiện diện trong máu, được gọi là tải lượng virus.
Yếu tố này cùng.
Với vai trò của EBV cho thấy rằng các loại thuốc kháng virus mới chống lại tác động tức thì của nhiễm COVID-19.
Như thuốc viên Pfizer Paxlovid cũng có thể hữu ích trong việc điều trị COVID-19 kéo dài.
Yếu tố cuối cùng trong bốn yếu tố có thể dự đoán COVID-19 kéo dài thì dễ dàng xác định hơn.
Đó là khi bệnh nhân mắc bệnh tiểu đường tuyếp 2.
Mặc dù xác định bốn yếu tố này là một trong bước tiến trong việc tìm hiểu nguyên nhân gây ra COVID-19.
Kéo dài và giúp phát triển.
Các phương pháp điều trị, các nhà khoa học vẫn chưa hoàn toàn hiểu rõ cơ chế tại sao chúng có liên quan đến COVID-19 kéo dài.